Từ đầu năm đến nay, tình hình dịch bệnh trên cây trồng tại Lâm Đồng diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, bệnh sọc thân ở cây hoa cúc, bệnh xoắn lá trên cây cà chua vẫn chưa được kiểm soát.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Theo thống kê của ngành chức năng tại thành phố Đà Lạt và các huyện lân cận.
Có hơn 942 hectare hoa cúc bị nhiễm bệnh sọc thân, gần 86 hectare cà chua bị nhiễm bệnh xoắn lá.
Đây là dịch bệnh mới xuất hiện và chưa có dấu hiệu dừng lại, gây ảnh hưởng đến năng suất, chất lượng rau hoa.
Hiện các ngành chức năng tỉnh Lâm Đồng đã và đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch trên cây trồng.
Như tăng cường công tác quản lý các cơ sở sản xuất kinh doanh cây giống rau hoa.
Kiểm tra hướng dẫn các cơ sở sản xuất thực hiện đúng các quy định về sản xuất cây giống.
Công bố tiêu chuẩn cơ sở, ghi nhãn hàng hóa, mở các lớp tập huấn.
Hướng dẫn cho bà con nông dân các biện pháp phòng trừ dịch bệnh, hạn chế thiệt hại do dịch bệnh gây ra.